Thưa quý vị và các đồng chí, vào ngày này cách đây 68 năm, quân và dân Việt Nam đã đánh bại quân đội Pháp.
Tại Điện Biên Phủ, tập đoàn cứ điểm của Pháp, nơi được giới chuyên gia quân sự thời đó nhận định là một pháo đài bất khả xâm phạm.
Chiến thắng Điện Biên Phủ vừa là niềm tự hào của dân tộc Việt Nam, vừa là động lực cổ vũ các dân tộc bị áp bức bóc lột trên toàn thế giới.
Vùng lên đấu tranh giành độc lập tự do cho dân tộc.

Tất cả cho tiền tuyến, tất cả để chiến thắng, cả nước dồn sức cho chiến trường Điện Biên Phủ. 55.000 quân đã tham gia lực lượng chiến đấu, trên 260.000 dân công và 27.400 tấn gạo đã được huy động. Hàng vạn thanh niên xung phong ngày đêm mở đường ra mặt trận.
hàng vạn thanh niên sung phong ngày đêm mở đường sang mặt trận
Khi đó, để thực hiện nhiệm vụ do Bộ Chính trị giao, Thứ Bộ Công an, nay là Bộ Công an.
Đã thành lập ban công an tiền phương trực tiếp làm nhiệm vụ bảo vệ chiến dịch với những vai trò đóng góp hết sức quan trọng.
Tại các tỉnh Tây Bắc và chiến trường Điện Biên Phủ, lực lượng công an xã tích cực vận động nhân dân thực hiện.
Phong trào phòng gian bảo mật, thực hiện khẩu hiệu.
Khu ủy Tây Bắc đã thành lập một cái ban chỉ đạo chống phỉ.
Lúc đó là do đồng chí Trần Quyết là bí thư khu ủy kiêm giám đốc công an Tây Bắc để làm trưởng ban.
Và với cái vai trò là lực lượng công an là tham mưu, thế rồi kết hợp với lực lượng quân sự, tấn công chính trị và quân sự và võ trang.
Thì chúng ta đã từng bước tiêu diệt được các cái ổ phỉ.
Mà đặc biệt như là ở Thuận Châu, Sơn La cái thời kỳ này.
Thế rồi một số những cái ổ phỉ lớn ở vùng Lai Châu.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn làm tốt công tác bảo vệ dân công, bảo vệ kho tàng, trạm trung chuyển chứa vũ khí, đạn dược, lương thực, thực phẩm phục vụ chiến trường.
Đề phòng phát hiện bọn lưu manh, trộm cắp, bọn phản động, đốt kho phá hoại.
Bằng những đóng góp của mình, lực lượng công an đã xây dựng được các hành lang an toàn.
Bảo vệ cho hơn 26.000 dân công hỏa tuyến, ngày đêm vận chuyển lương thực, thuốc, súng đạn lên mặt trận Điện Biên.
Có lẽ là đóng góp rất là quan trọng của lực lượng công an trong cái công tác vận chuyển để giải quyết một cái khó khăn.
Nhất lúc bấy giờ chính là làm thế nào đảm bảo được lương thực, thực phẩm, rồi vũ khí đạn dược cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Suốt 56 ngày đêm chiến đấu ngoan cường, khoét núi, ngủ hầm.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh, quân và dân ta đã vượt qua khó khăn, thử thách.
Giờ 30 phút ngày 7 tháng 5 năm 1954, lá cờ quyết chiến, quyết thắng của quân đội nhân dân Việt Nam tung bay trên nóc hầm của tướng De Castries.
Chiến thắng Điện Biên Phủ buộc thực dân Pháp phải ký hiệp định Geneva, lập lại hòa bình ở Việt Nam và trên toàn Đông Dương.